Góp vốn vào dự án, vay vốn ngân hàng, đảo nợ và ký hợp đồng hợp tác. Nhóm cuối cùng là mạng lưới các công ty tại nước ngoài được thành lập tại các quốc gia, vùng lãnh thổ, được mệnh danh là thiên đường thuế, nhằm phục vụ hoạt động kinh doanh ở nước ngoài, hoặc dùng danh nghĩa nhà đầu tư nước ngoài đầu tư vào Việt Nam.
Đây là tỷ lệ sở hữu và chi phối cổ phần tại SCB của bà Trương Mỹ Lan.
Dù không có tên trong ban lãnh đạo SCB, nhưng bằng việc nắm giữ gần như tuyệt đối về cổ phần, bà.
Toàn bộ hoạt động của ngân hàng này, kể cả về nhân sự hay hoạt động tín dụng.
Biết rõ quy định pháp luật chỉ cho một cá nhân sở hữu không quá 5% cổ phần của một ngân hàng, bà Lan đã nhờ 26 cá nhân, pháp nhân đứng tên giúp.
Bản thân mình chỉ trực tiếp đứng tên gần 5% cho đúng quy định.
Chủ tịch Tập đoàn Vạn Thịnh Phát đưa người của mình hoặc sử dụng các cá nhân mà mình tin tưởng.
Đều là người có trình độ, hoạt động lâu năm trong lĩnh vực ngân hàng để bố trí vào các vị trí chủ chốt tại SCB.
Trả lương cho họ từ 200 đến 500 triệu đồng một tháng.
Theo kết luận điều tra, bà Lan sẽ lựa chọn những người được đánh giá là hiền lành, không quậy phá.
Để bố trí vào các vị trí chủ chốt tại SCB nhằm dễ bề thao túng.
Bà Trương Mỹ Lan chỉ đạo cấp dưới nhờ hoặc thuê người đứng tên để thành lập các công ty ma.
Nhưng công ty này thực tế không có hoạt động kinh doanh nào.
Được khai sinh chỉ với mục đích duy.
Nhất là lập khống hồ sơ nhằm hợp thức hóa các khoản giải ngân từ SCB.
Trong hàng ngàn khoản vay mà SCB đã giải ngân cho hệ sinh thái Vạn Thịnh Phát.
Cơ quan điều tra xác định phần lớn đều có sai phạm.
Thậm chí có những khoản giải ngân rồi mới tiến hành hợp thức hồ sơ.
Đáng chú ý, giúp sức cho bà Lan không chỉ là dàn vệ tinh tại Tập đoàn Vạn Thịnh Phát và SCB.
Mà còn là các đối tượng thuộc nhóm công ty thẩm định giá.
Thông qua việc nâng khống giá trị tài sản đảm bảo của các công ty.
Bằng chuỗi chiêu trò trên, từ tháng 1 năm 2012 đến tháng 10 năm 2022.
SCB đã cho các công ty liên quan đến bà Trương Mỹ Lan và đồng phạm vay hơn 1 triệu tỷ đồng.
Đến thời điểm vụ án bị khởi tố, tổng dư nợ không có khả năng thu hồi lên tới hơn 677.000 tỷ đồng.
Gồm cả gốc và lãi.

Bị cáo buộc tham ô của SCB, cũng là con số khủng nhất từ trước đến nay.
Trong một vụ án hình sự liên quan đến tội danh trong nhóm tham nhũng.
Đặc biệt lại là tham nhũng ở khu vực ngoài nhà nước.
Tháng 1 năm 2012, SCB được thành lập và đi vào hoạt động trên cơ sở sáp nhập.
Ngân hàng Thương mại Cổ phần Sài Gòn cũ, Ngân hàng Thương mại Cổ phần Việt Nam Tín Nghĩa.
Và Ngân hàng Thương mại Cổ phần Đệ Nhất.
Kể từ thời điểm này, bà Lan và đồng phạm lập hồ sơ vay vốn khống để rút ruột SCB như đã nêu.
Khi đến hạn và không trả được nợ, bà Lan tiếp tục chỉ đạo tạo lập các khoản vay khống mới.
Khiến số tiền thiệt hại ngày càng lớn.
Từ tháng 2 năm 2018 đến tháng 10 năm 2022, Chủ tịch Tập đoàn Vạn Thịnh Phát đạo diễn lập khống.
Hồ sơ rút tiền từ SCB, qua đó chiếm đoạt số tiền hơn 304.000 tỷ đồng.
Hành vi này còn gây thiệt hại số tiền lãi phát sinh hơn 129.000 tỷ đồng.
Quá trình điều tra vụ án, Bộ Công an cho biết đã rà soát xác minh.
Truy thu dòng tiền phạm tội và các tài sản đứng tên các bị can để thu hồi.
Kê biên phong tỏa, đảm bảo khắc phục hậu quả vụ án.
Theo đó, cơ quan điều tra thu giữ tổng số tiền 589 tỷ đồng, gần 15 triệu đô la.
Và hàng ngàn những bất động sản, siêu xe, du thuyền, phong tỏa hơn 1.800 tỷ đồng.
Của các bị can tại các ngân hàng.
Riêng với bà Trương Mỹ Lan, công an tạm giữ 1.266 giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Kê biên 1.237 bất động sản tại Đồng Nai.
Tp Hcm, Long An, kê biên 857 triệu cổ phần SCB của bà Lan và các cá nhân đứng tên hộ.
Ngoài ra, cơ quan điều tra cũng kê biên 22 tài sản là phương tiện, gồm một du thuyền.
Hai tàu, 19 ô tô của bà Lan và em gái.
Số phương tiện này, Chủ tịch Tập đoàn Vạn Thịnh Phát nhờ nhiều người đứng tên.
Các sai phạm liên quan đến SCB, bà Trương Mỹ Lan chỉ đạo xếp ngân hàng này.
Mang tiền đi hối lộ cho thành viên đoàn thanh tra, trong đó chi 5,2 triệu đô la.
Tương đương 118 tỷ đồng cho bà Đỗ Thị Nhàn, cựu Cục trưởng Cục Thanh tra.
Giám sát Ngân hàng 2, Ngân hàng Nhà nước, trưởng đoàn thanh tra.
Đáng chú ý, kết luận điều tra cho hay trong tổng số tiền hối lộ bà Nhàn.
Có tới 5 triệu đô la được ngụy trang bằng việc nhét vào thùng xốp hoa quả.
Nhận tiền bà Nhàn bao che cho sai phạm của SCB và Chủ tịch Tập đoàn Vạn Thịnh Phát.
Chỉ đạo cấp dưới.
Ngoài số liệu phân loại nợ xấu, trích lập dự phòng rủi ro.
Bà Nhàn còn báo cáo không trung thực, không đầy đủ, sai lệch kết quả thanh tra.
Theo hướng giảm nhẹ sai phạm, tạo điều kiện giúp SCB tiếp tục tái cơ cấu.
Chuỗi hành vi của nữ cục trưởng khiến Ngân hàng Nhà nước, Chính phủ không có đủ thông tin.
Tài liệu để chỉ đạo xử lý các sai phạm của SCB.
Ngăn chặn hành vi phạm tội của bà Trương Mỹ Lan và đồng phạm.
Hội đồng xét xử cũng kiến nghị cơ quan điều tra tiếp tục điều tra các phương án.
Dự án chưa được xử lý trong vụ án này mà bị cáo Trương Mỹ Lan hoặc các cá nhân tổ chức.
Cho Trương Mỹ Lan sử dụng, hợp tác, giao kết, giao dịch để xác định đúng bản chất của các giao dịch trên.
Nhằm xác định tài sản và hành vi sai phạm của các cá nhân tổ chức có liên quan nếu có.
Để có căn cứ xem xét, thu hồi khi giải quyết vụ án trong giai đoạn 2 theo quy định.
Hội đồng xét xử cũng kiến nghị cơ quan điều tra.
Trong quá trình điều tra vụ án giai đoạn 2, tiếp tục làm rõ đối với tài sản của 5 bị cáo đang bị truy nã.
Có liên quan đến hành vi phạm tội của bị cáo Lan để có căn cứ xem xét giải quyết trong giai đoạn 2 của vụ án.
Các bị cáo mỗi người phải chịu 200.000 đồng án phí hình sự sơ thẩm.
Riêng bị cáo Trương Mỹ Lan phải chịu gần 674 tỷ đồng án phí dân sự sơ thẩm.
Các bị cáo Nguyễn Cao Trí, Dương Tấn Trước, Nguyễn Thanh Tùng phải chịu án phí dân sự sơ thẩm theo quy định.
Hội đồng xét xử buộc bị cáo Trương Mỹ Lan bồi hoàn cho SCB 673.848 tỷ đồng.
Giao cho SCB tiếp tục quản lý 1.122 mã tài sản đang thế chấp cho SCB.
Scb sau khi xử lý các khoản nợ được bảo đảm thì với phần giá trị tài sản còn lại.
Cần phối hợp với Bộ Công an để xác định tài sản nào thuộc sở hữu của bị cáo Lan.
Sau khi xác định rõ, dùng những tài sản đó.
Bảo đảm nghĩa vụ bồi hoàn của bị cáo.
Ngoài ra tiếp tục kê biên tạm giữ đối với các tài sản khác của Vạn Thịnh Phát.
Đứng tên sở hữu hoặc tài sản các cá nhân đứng tên hộ để đảm bảo thi hành án nghĩa vụ tương ứng.
Đồng thời kê biên đối với 76 bất động sản tại huyện Nhơn Trạch, Đồng Nai.
Giao cho Bộ Công an để tiếp tục điều tra liên quan đến hành vi sai phạm.
Của các đối tượng đứng tên hộ tài sản.
Bên cạnh đó, kê biên 16 bất động sản tại xã Phước Kiển, huyện Nhà Bè.
Chuyển Bộ Công an tiếp tục điều tra để giải quyết trong giai đoạn 2 của vụ án.
Hội đồng xét xử kiến nghị công an tiếp tục điều tra dòng tiền.
Nhằm xác định nghĩa vụ hoàn trả tài sản nếu có đối với ba cá nhân.
Cũng như xác minh dòng tiền 108.878 tỷ đồng và hơn 14,7 triệu đô la.
Để có cơ sở thu hồi khắc phục hậu quả.
Liệu những góc khuất nào sẽ tiếp tục được phơi bày trong giai đoạn 2 của đại án rúng động này?
Những thông tin mới nhất sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật để gửi đến quý vị và các.

Ơn đã quan tâm theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại.